Chiều ngày 25 tháng 12 tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, vùng 5 Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Và căn cứ biển Hải quân Hoàng gia Campuchia đã tổ chức hội nghị rút kinh nghiệm tuần tra chung lần thứ 28.
Tại hội nghị, hai bên đã đánh giá cao công tác phối hợp hiệp đồng chuyến tuần tra chung lần thứ 55 và 56.
Trên vùng nước lịch sử Việt Nam Campuchia. Quá trình tuần tra, hải quân hai nước đã quan sát.
Phát hiện 102 lần tàu thuyền hoạt động, tổ chức tuyên truyền cho ngư dân không vi phạm pháp luật.
Chủ quyền của nước khác, chủ động trao đổi thông tin, giải quyết tốt các tình huống xảy ra.
Góp phần duy trì an ninh trật tự, tạo điều kiện cho ngư dân hai nước làm ăn, phát triển kinh tế.
Thời gian tới, hai bên tiếp tục thực hiện nghiêm túc quy chế phối hợp tuần tra chung.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho ngư dân, tăng cường kiểm tra, giám sát.
Đấu tranh ngăn chặn hoạt động đánh bắt hải sản không đúng quy định.
Các hành vi hủy hoại môi trường biển, buôn bán vận chuyển trái phép hàng hóa, vũ khí, vật liệu nổ, ma túy.